Cà đỏ của Việt Nam.
Nhà hát kịch Việt Nam. Nhà hát kịch Việt Nam.
Vì nhà nước Việt Nam.
Cũng đồng ý cho xã hội hóa từng phần.
Ở trong các nhà hát.
Do những tư nhân bỏ ví dụ vở này nhé.
Nhà nước năm nay chỉ do dựng ba vở thôi.
Nếu các bạn thích dựng vở thứ tư.
Thì các bạn phải tự bỏ tiền ra.
Chúng tôi có thể giúp cái này cái nọ cái kia.
Và tự gọi là xã hội hóa.
Trong lòng của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Thì Nhà hát Tuổi Trẻ đã làm rồi.
Năm đầu tiên năm 2006.
Cô Hương mang một vở của cô ấy bỏ tiền ra.
Một cô nữa có mang một vở bỏ tiền ra đi dự.
Ở Hà Nội có hai người.
Mà là tư nhân theo kiểu Ý.
Thì cô Ngọc đã làm thế.
Và cô ấy thành công.
Thí dụ cô ấy diễn ngũ biến.
Là do đạo diễn nghệ sĩ.
Nhân dân Anh Tú dự.
Và một hai vở cho trẻ con nữa.
Và cô ấy có quan hệ rộng.
Cô cứ đưa cái vở ấy đi nước ngoài.
Vẫn cứ được giải thưởng.
Vì người nước ngoài thì người ta cứ chỉ chấm.
Người ta chả biết anh là xã hội hóa.
Hay là anh là tư nhân.
Hay là của nhà nước.
Tôi chấm vì tôi thấy nghệ thuật này hay.
Vì vậy tôi cho rằng.
Cái sân khấu xã hội hóa này.
Nó được hình thành trong những điều kiện.
Cực kỳ ngặt nghèo.
Của việc bao cấp.
Và của việc những thiết chế rất chắc chắn của nhà nước.
Nhưng cũng chính vì thế.
Mà nó lại mở đường cho một số người.
Như Trần Lực và Lệ Ngọc.
Trong cái lúc sân khấu xã hội hóa bị bế tắc.
Vì không ai giúp đỡ nữa.
Nó chỉ đến một cái đoạn này thôi.
Khi mà chúng ta nói tới cái sân khấu xã hội hóa.
Hay còn gọi một cách.
Chính xác hơn là sân khấu tư nhân.
Thì phải nói tới cái khả năng tìm kiếm khán giả.
Của những cái sân khấu ấy.
Phải nói rằng là có một cái nỗ lực rất lớn.
Bỏ ra để mà lôi kéo khán giả.
Vào với mình.
Thế nhưng trong một hướng khác.
Lại còn phải tự mình đi tìm khán giả cho mình nữa cơ. Phải rồi.
Thế thì bà thấy cái khả năng tìm khán giả.
Của hai cái sân khấu này.
Nó có những cái tín hiệu gì lạc quan hay không ạ?
Tôi thì không biết.
Anh Trần Lực, anh ấy dùng phương pháp nào?
Phải nói thật là vì.
Mình là cố vấn của một cái sân khấu khác.
Cho nên không biết là bạn đi tìm khán giả bằng cách nào.
Nhưng tôi chỉ nhìn rõ nhất.
Chưa nói gì đến chuyện.
Đi tìm đi kiếm tất cả các thứ.
Rồi đi chào mời bán vé.
Là như này.
Chắc chắn một vở diễn hay.
Chắc chắn người ta đi xem.
Hữu xạ tự nhiên hương.
Vẫn là sân khấu như thế.
Hay người ta mới xem.
Đấy, ngay chính Trần Lực cũng phải thử nghiệm việc đấy.
Quẫn rất hay.
Rất nhiều người đi xem.
Nhưng hai vở kia không hay lắm.
Theo đánh giá của khán giả nhé.
Chứ không phải là đánh giá của tôi.
Là bằng vào cái số người đi xem.
Cùng với chính mình.
Làm một đơn vị để dàn dựng.
Thì mình sẽ thấy ngay.
Cái ý ai cũng thấy.
Và thấy ngay.
Cho nên cái việc đi tìm khán giả.
Bao giờ cũng là số một.
Của kể cả nhà nước lẫn tư nhân.
Nhưng nhà nước.
Thì tìm cách khác.
Và nó bị bao cấp.
Còn tư nhân thì tìm một cách khác.
Bởi vì nó không bị phụ thuộc vào ai hết trơn.
Nó chỉ bị phụt cái thứ nhất.
Tôi mới nói.
Với cả bạn Ngọc rồi.
Kể cả thiếu nhi.
Chất lượng nghệ thuật.
Vở phải hay.
Do vậy khi Tống Cám.
Tôi mới bảo là.
Phải thăm khám rất kỹ đấy.
Bởi đây là truyền khán giả.
Vì cái này là.
Đích xác là cho trẻ con.
Và lại đúng dịp.
Quốc tế thiếu nhi.
Mùng 1 tháng 6.
Mục đích của nó rất là rõ ràng.
Cho nên là.
Phải hết sức chú ý đến cái việc mà.
Trẻ con xem thích như thế nào.
Vì trẻ con sẽ cuốn theo người lớn.
Tôi nghĩ rằng.
có một vấn đề
Vấn đề nữa.
Chúng ta cần phải đưa ra.
Để trao đổi.
Và có thể là sẽ khép lại.
Cuộc trao đổi của ngày hôm nay.
Tức là khi mà chúng ta đã nói.
Về cái sân khấu tư nhân.
Mà cụ thể là sân khấu tư nhân.
Ở miền Bắc.
Cụ thể hơn nữa là.
Ở Hà Nội.
Với hai cái ví dụ là.
Và sân khấu kịch Lệ Ngọc ấy.
So sánh với cả.
Sân khấu xã hội hóa.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Ở những cái thời kỳ.
Hoàng kim nhất của nó ấy.
Thì người ta thấy rằng là.
Khi mà sân khấu.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát triển đến mức độ rực rỡ.
Thì nó có thể.
Tự thân vận động.
Bươn trải được.
Thế mà sau.
Sau cái thời kỳ hoàng kim đấy.
Rơi vào thời kỳ khó khăn ấy.
Thì cái khó khăn lớn nhất.
Là chỗ địa điểm mặt bằng.
Không biết thuê ở đâu.
Không có chỗ nào ổn định.
Giá thuê cực cao.
Và không được sự hỗ trợ gì hết.
Của từ các cấp quản lý văn hóa.
Mặc dù người ta vẫn cứ luôn miệng nói.
Tới cái chính sách.
Xã hội hóa sân khấu.
Thế thì cái việc này.
Khi mà chúng ta nhìn ra miền Bắc này này, nhìn ra hai cái sân khấu này này.
Cái con đường phát triển.
Của sân khấu xã hội hóa miền Bắc.
Cụ thể là hai sân khấu tư nhân này này.
Có nên được sự hỗ trợ.
Từ phía các cấp quản lý văn hóa hay không?
Từ phía chính quyền hay không?
Hay là thôi cứ để kệ họ?
Chính vì thế.
Khi sân khấu tư nhân.
Nó đã được đạt được.
Những thành tựu như thế rồi.
Nó đã tự vận hành như thế rồi.
Thậm chí nó lên đỉnh cao.
Như Sài Gòn.
Mà đã xuống như thế này rồi.
Thì nhà nước còn chờ đến bao giờ nữa?
Mà không ra tay giúp đỡ.
Vì đấy là sân khấu của mình.
Mà trên đất nước của mình.
Thực hiện những nhiệm vụ chính trị.
Và nghệ thuật của mình.
Tại sao mình không giúp đỡ?
Mà học các nhà nước khác đi.
Và giúp nó.
Thí dụ đã đang thiếu.
Cái địa điểm chẳng hạn.
Cho một địa điểm xã hội hóa.
Chỉ sân khấu xã hội hóa.
Đến đây biểu diễn thôi.
Có thể nói rằng.
Qua cuộc trao đổi.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa hôm nay.
Với sự tham gia.
Đóng góp ý kiến rất là nhiệt tình.
Của phó sư tiến sĩ Nguyễn Thị Minh Thái.
Thì chúng ta có thể nói rằng là.
Trong một bối cảnh.
Mà sân khấu Việt Nam.
Mà đang khủng hoảng.
Ở rất nhiều mặt.
Đang rất khó khăn như thế.
Ở miền Bắc.
Ở Hà Nội.
Mà xuất hiện.
Hai đơn vị sân khấu xã hội hóa.
Hai đơn vị sân khấu tư nhân.
Nói một cách chính xác như thế.
Là đoàn kịch.
Của nghệ sĩ ưu tú Trần Lực.
Và đoàn kịch.
Của nghệ sĩ nhân dân Lệ Ngọc.
Thì tôi cho rằng.
Đây là hai cái.
Cái tín hiệu.
Cho thấy rằng.
Vẫn có thể là.
Có một cái sự lạc quan nhất định.
Trong cái việc.
Mà chúng ta nhìn vào sân khấu.
Tất nhiên là.
Để thành công hay không.
Thì nó phụ thuộc vào.
Cái sự nỗ lực.
Sự nhạy bén.
Của những người.
Mà vận hành.
Những cái sân khấu tư nhân của mình.
Trong cái việc.
Tìm kịch bản.
Trong việc tiếp cận.
Trong việc tạo ra.
Các mối quan hệ xã hội, vân vân.
Nhưng mặt khác.
Thì đúng như là.
Phó sư tiến sĩ.
Nguyễn Thị Minh Thái.
Đã khẳng định ấy, nó rất cần có sự quan tâm.
Mặc dù đây không phải là.
Sân khấu công lập.
Nhưng cũng đang thực hiện.
Những nhiệm vụ nghệ thuật.
Và nhiệm vụ chính trị.
Đối với đất nước này.
Đối với xã hội này.
Đối với nhân dân này.
Chính vì thế.
Mà nó cần một cái sự quan tâm nhất định.
Tôi nghĩ rằng.
Nếu mà được như thế.
Thì chúng ta hoàn toàn.
Có cái quyền.
Là tin tưởng.
Vào cái con đường phía trước.
Của các cái đơn vị sân khấu.
Đang được vận hành.
Theo cái chủ trương.
Mà ta gọi là xã hội hóa.
Từ hơn 20 năm nay.
Một lần nữa.
Thì rất cảm ơn sự tham gia.
Và đóng góp ý kiến.
Của Phó giáo sư tiến sĩ.
Nhà phê bình nghệ thuật.
Nguyễn Thị Minh Thái.
Trong chương trình của chúng tôi.
ngày hôm nay